Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức họp khẩn để bàn giải pháp ứng phó với áp thấp nhiệt đới.
Theo báo cáo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, đến đầu giờ chiều nay, áp thấp nhiệt đới sẽ đổ bộ vào đất liền của hai tỉnh Quảng Ninh và Hải Phòng.
Với sức gió mạnh cấp 6, giật cấp 8. Sau đó áp thấp nhiệt đới đi sâu vào đất liền và suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Đến 19 giờ ngày 25 tháng 9, vị trí trung tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 21,6 độ Vĩ Bắc, 106,3 độ Kinh Đông, trên đất liền các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới nên các vùng biển từ Quảng Ninh đến Hà Tĩnh có gió mạnh, sóng lớn.
Đặc biệt là ở Vịnh Bắc Bộ, bao gồm các huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cô Tô, Cát Hải, Vân Đồn.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, sóng biển cao 2 đến 3 mét, biển động mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Hiện nay công tác thông báo và kêu gọi tàu thuyền vào nơi trú tránh an toàn đã được triển khai.
Hai tỉnh Quảng Ninh và Hải Phòng đã ra lệnh cấm biển từ sáng ngày 25 tháng 9.
Tuy nhiên đến thời điểm này, theo thống kê của Bộ đội Biên phòng.
Tại tỉnh Quảng Ninh vẫn còn 1.125 tàu thuyền và Hải Phòng là 851 tàu thuyền vẫn đang hoạt động gần bờ.
Đây cũng là khu vực có đông khách du lịch nên công tác đảm bảo an toàn cho du khách cần được thực hiện triệt để, tránh để xảy ra hậu quả đáng tiếc.
Nhưng mà hiện nay tôi thấy là có lẽ là người.
Người dân vẫn còn có tính chủ quan, nên là cái phương tiện mà hoạt động ở ven bờ còn rất là nhiều, đặc biệt là Hải Phòng cũng như là Quảng Ninh, rồi Thanh Hóa, Nghệ An.
Điều đáng lo ngại nhất đó là hoàn lưu áp thấp nhiệt đới sẽ gây mưa diện rộng ở các tỉnh Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Với lượng mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm.
Riêng khu vực Đông Bắc có nơi trên 150 mm.
Chiều tối và đêm nay, ở phía Tây Bắc Bộ có mưa.
Có nơi mưa vừa mưa to.
Tại khu vực Hà Nội, từ chiều và đêm nay có mưa, mưa vừa, mưa to.
Nguy cơ cao xảy ra lũ ống, lũ quét và sạt lở đất ở vùng núi.
Đề nghị các đồng chí phải hết sức quyết liệt, không để cái tình trạng chủ quan. Thì tôi mong.
Rằng là đối với kể cả cái tuyến biển, đến là chỗ các đồng chí ở biên phòng, Tổng cục Thủy sản.
Các đồng chí sẽ cố gắng là chỉ đạo kiểm soát, nắm chắc các cái số liệu về.
Tàu thuyền không để người dân đánh bắt ở cái lúc mà biển động thì có thể là có thu hoạch tốt nhưng mà lại sẽ ảnh hưởng đến tính mạng.
Do lượng mưa có thể xảy ra rồn rập tại các tỉnh trong một khoảng thời gian ngắn.
Trong khi hệ thống hồ chứa của các tỉnh khu vực miền núi phía Bắc về cơ bản đã đạt từ 75 đến 90% dung tích thiết kế.
Vì vậy, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương chủ động ra soát, kiểm tra an toàn hồ chứa.
Chuẩn bị các phương tiện ứng phó với mưa lớn, sạt lở đất để giảm thiểu thấp nhất thiệt hại do áp thấp nhiệt đới gây ra.